Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Thêm hai đối tượng trong vụ hỗn chiến ở phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Xảy ra vào đêm 28 tháng 6 để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hai đối tượng là Nguyễn Thành Luân, 26 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Huỳnh Đình An, 25 tuổi, trú tại huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Cả hai đối tượng này đều ở nhóm của Nguyễn Đoàn Tú Khoa, 32 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Sau vụ hỗn chiến, Luân bỏ trốn đến tỉnh Phú Yên, còn An bỏ trốn đến tỉnh Bình Phước.
Cùng với 19 đối tượng trước đó đã bị khởi tố bắt tạm giam vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đến nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được 21 đối tượng.
Liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra vào đêm 28 tháng 6.